Thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời là nơi có nhiều tàu khai thác thủy sản nhất của tỉnh Cà Mau.
Thế nhưng tình trạng tàu nằm bờ không hoạt động lại đang gia tăng.
Nguyên nhân là do những tháng gần đây thì thời tiết thất thường và mưa bão liên tục.
Tàu ra khơi không chỉ tốn kém về chi phí nhiên liệu mà sản lượng khai thác thì cũng thấp.
Nên bà con ngư dân giảm bớt hoạt động khai thác.
Theo tính toán của những người trong nghề.
Tùy theo công suất mà chi phí ra khơi trong một chuyến biển giao động từ 60 đến 120 triệu đồng một phương tiện.
Thế nhưng từ đầu năm đến nay, mỗi phương tiện ra khơi chỉ hòa đến thua lỗ.
Nên số lượng phương tiện nằm bờ ngày càng nhiều.
Hiện nay tại cửa biển sông Đốc đã có hơn 10 chiếc tàu cá phải nằm bờ do không còn khả năng hoạt động.
Mặt khác, do một số phương tiện khai thác theo kiểu tận diệt.
Nên nguồn lợi thủy sản ngày càng cạn kiệt, dẫn đến việc làm ăn ngày càng khó khăn, thất bát.
Hiệu quả kinh tế từ nguồn lợi thủy sản đang giảm.
Nguồn hải sản khai thác được chủ yếu là cá tạp.
Nên giá trị mang đến không cao, dẫn đến không đủ chi phí cho mỗi chuyến ra khơi.